Vào ngày hôm nay, tại điểm chốt phòng chống dịch tại phía Nam ở xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức đón, dẫn và tổ chức hỗ trợ giúp người dân đi xe máy từ miền Nam về quê.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động bố trí lực lượng dẫn đoàn, tiếp đón và giúp đỡ người dân lương thực, nước uống, xăng.
Nhằm tiếp sức để người dân trở về nhà an toàn.
Do thời tiết mưa dẫn đến việc đón tiếp hỗ trợ số người dự kiến trên 1.500 người gặp khó khăn nên công tác chuẩn bị được tiến hành gấp rút hơn.
Như lắp thêm rạp có mái che, bố trí địa điểm rộng để có thể đón và tạm dừng nghỉ gần 1.000 xe máy nhưng không gây ách tắc giao thông.
Cũng như ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Công tác hỗ trợ giúp người dân đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình, công an huyện Lệ Thủy và đoàn thanh niên.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình chuẩn bị.
Các suất ăn miễn phí gồm nước, bánh ngọt, lương khô và xăng để tiếp nhiên liệu cho các phương tiện xe máy.
Đồng thời, công an huyện Lệ Thủy bố trí hai cán bộ trực tiếp sửa xe máy cho đoàn người về quê. Cùng với sự hỗ trợ của nhóm các bạn trẻ thiện nguyện.
Tại thành phố Đồng Hới với nước uống, bánh mì, bánh ngọt, xôi.
Đối với người di chuyển trong đoàn có điểm đến tại Quảng Bình, được lực lượng y tế tại điểm chốt tiến hành test nhanh và khai báo y tế.
Hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch.
Số lượng người về quê Quảng Bình ước tính của đoàn người trong sáng ngày hôm nay 4 tháng 10 là khoảng gần 60 người.